Đến với phần tin thế giới, Tổng thống Mỹ Joe Biden vào ngày 2 tháng 1 cho biết Mỹ hiện không thảo luận với Hàn Quốc về các cuộc tập trận hạt nhân chung.
Tuyên bố trên được ông Biden đưa ra khi được báo giới hỏi về khả năng Mỹ và Hàn Quốc đang tham vấn về các cuộc tập trận hạt nhân chung.
Trước đó, báo Chosun Ilbo dẫn lời Tổng thống Hàn Quốc cho biết Seoul và Washington đang thảo luận về việc lên kế hoạch chung.
Và tiến hành các cuộc tập trận sử dụng vũ khí hạt nhân của Mỹ.
Theo báo này, nhà lãnh đạo Hàn Quốc nhấn mạnh vũ khí hạt nhân thuộc sở hữu của Mỹ.
Nhưng hai nước cũng xúc tiến việc lên kế hoạch sử dụng, chia sẻ thông tin, tập trận hoặc đào tạo.
Những thông tin trên được công bố trong bối cảnh tình hình trên bán đảo Triều Tiên nóng lên sau hàng loạt vụ thử tên lửa của Bình Nhưỡng trong năm qua.
Mới đây nhất, vào đêm ngày 1 tháng 1, Triều Tiên đã phóng thử một tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông.
Sau khi tiến hành thử ba tên lửa đạn đạo vào ngày trước đó.
Trong năm 2022, Hàn Quốc đã tiến hành nhiều cuộc tập trận chung hai bên và ba bên với Nhật Bản, Mỹ, bất chấp sự phản đối từ Triều Tiên.